Thông tin liên quan đến vụ án công ty AIC và Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế.
Thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã tiến hành.
Bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Lã Tuấn Hưng, Tổng Giám đốc Tổng Công ty.
Cổ phần Sông Hồng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày 20 tháng 9 năm 2023, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế buôn lậu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế.
Thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Đồng thời đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với.
Lã Tuấn Hưng, Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Sông Hồng về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng theo khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự.
Ngày hôm qua, 8 tháng 1, sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt đề tài sản cho nhà nước